Trong những ngày này, tại huyện vùng cao Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, nhiệt độ luôn ở mức thấp từ 3 đến 10 độ C.
Thời tiết rét đậm rét hại và có nơi có sương muối đang ảnh hưởng không nhỏ đến việc học tập của nhiều trường học trên địa bàn.
Tuy nhiên, mặc dù đối với các trường phổ thông dân tộc bán trú thì điều kiện cơ sở vật chất còn nhiều thiếu thốn khó khăn.
Nhưng các trường luôn bảo đảm công tác phòng chống rét, giữ ấm cho học sinh, duy trì tỷ lệ chuyên cần luôn đạt hơn 90%.
Trường phổ thông dân tộc bán chú trung học cơ sở xã Lao Trải là nơi tập trung học tập của hơn 1.000 em học sinh.
Với trên 700 học sinh ở và sinh hoạt bán trú tại trường.
Những ngày giá rét, nhiệt độ xuống thấp chỉ còn từ 3 đến 10 độ C.
Vì vậy, nhà trường luôn chuẩn bị sẵn sàng mọi điều kiện để các em học sinh được ngủ ấm.
Lớp học đủ ánh sáng và kín gió, bảo đảm tốt nhất cho các em học sinh.
Do điều kiện nhà là nó tốt hơn ở nhà.
Ở nhà là các cháu không có quần áo, với lại bố mẹ thì có một số nhà hoàn cảnh cho nên không giúp được ấm cho các cháu.
Còn xuống đây thì bọn tôi là giáo viên thì quản các cháu từ bữa ăn với lại bữa ngủ.
Và đến lớp thì cho các cháu đủ ấm để học tập cũng đảm bảo.
Toàn huyện Mù Cang Chải hiện có 37 trường.
Điểm trường lẻ, 570 nhóm lớp, gần 19 học sinh.
Trong đó, trường phổ thông dân tộc bán chú, trung học và trung học cơ sở xã Chế Cu Nha, huyện Mù Cang Chải là ngôi trường rất đặc thù.
Với 100% học sinh là người đồng bào dân tộc Mông đang theo học.
Có đông học sinh bán chú vào những ngày rét đậm, rét hại.
Nhà trường đã chủ động thay đổi khung giờ học cho phù hợp, cho học sinh ngủ sớm vào buổi tối.
Đồng thời, tăng cường thêm lực lượng giáo viên bán chú trực thường xuyên.
Kiểm tra mọi hoạt động sinh hoạt, học tập của các em.
Rồi là bổ sung các cái đồ dùng chăn, màn bổ sung cho các em học sinh bán trú, đặc biệt là những cái thời gian rét đậm rét hại, nhà trường cũng đã bổ sung thêm về cái khẩu phần ăn cho các em đủ đảm bảo cái chất dinh dưỡng cho các em. Năm nay so với lại những năm trước thì giá rét và lạnh hơn, do đó thì cũng cần tăng cường công tác quản lý để các em được ấm mùa đông, đảm bảo cho học sinh.
Còn đối với lại điều kiện học tập, nếu trường hợp và thời tiết giá buốt lạnh không đảm bảo cho việc học tập.
Thì báo cáo ngành giáo dục đào tạo cũng như chính quyền địa phương để tổ chức nghỉ không dạy học để đảm bảo ấm cho các em.
Trước thời tiết xuống thấp như hiện nay, ngành giáo dục và đào tạo huyện Mù Cang Chải đã và đang chủ động.
triển khai thực hiện hiệu quả
Hiệu quả các biện pháp phòng chống rét cho học sinh trên địa bàn, đảm bảo cho các em sinh hoạt học tập ổn định trong mùa đông.